Trong những ngày qua, triều cường ngày càng mạnh lên với những cột sóng dữ, tiếp tục uy hiếp 11 hộ dân chưa chịu di rời ở khu vực dân cư ven biển Bạch Đằng, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để tránh rủi ro, chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng đã hỗ trợ khẩn cấp, vận động người dân di rời tài sản đến nơi an toàn trong mùa mưa bão.
Chiều tối ngày 24 tháng 11, những cột sóng dữ ngày càng mạnh thêm, tiếp tục đánh đổ, uy hiếp trực tiếp 11 hộ dân khu phố Bạch Đằng, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là những hộ nằm trong hơn 40 hộ dân bị triều cường uy hiếp nhưng vẫn chưa chịu di rời với lý do bám trụ giữ tài sản.
Trên cái dải bờ biển này thì hiện nay có 6 hộ là đã khóa cửa về nhà người thân hẳn luôn.
Và còn lại 5 hộ thì chúng tôi đã có làm việc với từng hộ, và từng hộ thì hiện nay thì tài sản của họ, những cái đồ có giá trị thì gia đình đã tự đưa về gia đình của người thân để gửi.
Và cái vấn đề thứ hai thì cái lực lượng mà hiện nay thì thanh niên xung kích rồi bộ đội biên phòng phối hợp với địa phương để rồi làm cái nhiệm vụ này.
Mưa lớn trên diện rộng nhiều ngày qua đã gây ngập.
Cầu Cây Cam chia cắt 4 xã là An Định, An Nghiệp, An Xuân, An Lĩnh, huyện Tuy An và một số xã thuộc huyện miền núi Đồng Xuân.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Phú Yên cũng vừa tìm thấy thi thể em Hoàng Văn Sinh, sinh năm 2002.
Trước đó vào ngày 20 tháng 11, em Sinh đi chơi và tắm biển tại bãi Tiên, không may bị sóng biển cuốn trôi, mắc kẹt dưới gành đá.
Tối ngày 24 tháng 11, lượng mưa ở tỉnh Phú Yên đã giảm.
Tuy nhiên, theo dự báo ngày 25 tháng 11 sẽ có mưa to đến rất to trên diện rộng, làm mực nước trên các sông lên cao, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở nhiều nơi.